Cùng với khó khăn chung của ngành chăn nuôi, đặc biệt là chăn nuôi lợn trong thời gian vừa qua.
Người dân tại các xã ven biển của tỉnh Quảng Trị cũng phải chịu những thiệt hại rất nặng nề.
Nhiều mô hình trang trại gia trại đã được xây dựng tại Quảng Trị với hy vọng giúp người dân.
Các xã ven biển khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống sau sự cố môi trường biển.
Thế nhưng, chính những mô hình chăn nuôi ấy lại đang khiến cho cuộc sống của người dân thêm chồng chất khó khăn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng chục hộ dân tại thôn 7 xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Được hỗ trợ vay vốn để xây dựng trang trại chăn nuôi sau sự cố môi trường biển.
Theo chính quyền địa phương, đây là thôn có số hộ chăn nuôi lợn lớn nhất của xã.
Và cũng là địa.
Bàn bị thua lỗ nhiều nhất khi giá lợn giảm mạnh trong thời gian vừa qua.
Nguồn cung dư thừa khiến cho nhiều người chăn nuôi bị thương lái ép giá.
Nhiều hộ dân phải chấp nhận thua lỗ đến hàng trăm triệu đồng. Thôn 7 chúng tôi là như vậy là khoảng nếu mà gọi là gia trại thì nuôi nhỏ lẻ thì nhiều lắm, nhưng mà gọi là gia trại thì còn 40 gia trại. Nhưng hiện nay là củng cố nuôi thì may còn được 10 hộ gia trại như vậy thôi. Còn 30 hộ là họ đã bỏ ra nào là vốn đầu tư xây dựng chuồng này, chuồng trại này.
Bên cạnh nỗi lo về những biến động bất thường của thị trường.
Người dân tại các xã bãi ngang còn thiếu kỹ thuật và kinh nghiệm chăn nuôi.
Những ngư dân vốn quen đánh bắt, khai thác trên biển khi chuyển sang loại hình sản xuất mới.
Rất cần thời gian và sự hướng dẫn từ cán bộ nông nghiệp.
Ngoài ra, điều kiện thổ nhưỡng, nguồn nước tại vùng cát không thuận lợi.
Cũng ảnh hưởng trực tiếp đến việc duy trì và phát triển các trang trại chăn nuôi.
Điều kiện của tỉnh Quảng Trị là.
Cái thiên.
Thiên tai, thời tiết rất là bất lợi.
Và đặc biệt là trên vùng cát về mùa hạn, mùa khô rất là khó khăn.
Cũng như về mùa mưa thì gây ra úng lụt.
Và cơ sở hạ tầng nó cũng chưa được đáp ứng.
Vì vậy thì cần có tranh thủ và cần có sự hỗ trợ.
Để xây dựng được hệ thống cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là hệ thống đường, điện và hệ thống các hồ nhỏ tưới tiêu.
Để giúp cho cái.

Có cái điều kiện tổ chức canh tác tốt hơn.
Để chủ trương chuyển đổi sinh kế.
Tại các vùng biển bãi ngang thực sự phát huy hiệu quả.
Giúp ngư dân ổn định cuộc sống.
Tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục hỗ trợ người dân.
Trong việc áp dụng khoa học, kỹ thuật.
Vào sản xuất và tìm đầu ra cho sản phẩm.
Trong đó chú trọng việc quy hoạch lại các vùng chăn nuôi.
Và tạo sự liên kết giữa người dân và doanh nghiệp.
Qua đó góp phần cải thiện kinh tế vùng biển bãi ngang.
Giúp người dân khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.